Với một hành trình dài hơn 60 năm hoạt động cách mạng và sáng tạo thơ ca.
Tố Hữu đã để lại một di sản văn chương vô giá.
Những bài thơ của ông đã làm lay động hàng triệu trái tim, không chỉ đủ sức bay cao, bay xa, vượt qua cuộc chuyển giao thế kỷ.
Như cách nói của nhà thơ Chế Lan Viên, di sản thơ của Tố Hữu chắc chắn sẽ còn mãi cùng với nhân dân và đất nước.
Từ ấy trong tôi bừng nắng hạ, mặt trời chân lý trói qua tim. Hồn tôi là một vườn hoa lá, rất đậm hương và rộn tiếng chim.
Những vần thơ của nhà thơ Tố Hữu đã đi cùng biết bao thế hệ học trò.
Thơ ông luôn mang tới một nguồn năng lượng sống, một sự tin yêu, một cách sống tích cực, lạc quan, trở thành hành trang về tình yêu lý tưởng cách mạng.
Thơ Tố Hữu là thơ trữ tình chính trị và thơ đậm đà bản sắc dân tộc.
Vậy cho nên là được học sinh đón nhận một cách rất nhiệt thành, bởi vì nó rất gần gũi với lại người dân, chứ không nói gì là riêng đối với học sinh.
Từ thể thơ cho đến ngôn ngữ rồi là tính nhạc trong thơ đều rất đi vào lòng người. Các em rất thích học những tác phẩm đó.
Khi mà em học về những bài thơ của Tố Hữu cũng như là về con người tác giả, em có thể thấy được tác giả là người đã truyền cho em một cái nhiệt huyết về tình yêu nước vô cùng sâu sắc.
Sau khi mà học thì cảm thấy là rất là tự hào về đất nước và các cha ông đi trước.
Và cảm thấy là bản thân cần phải cố gắng học tập để đưa đất nước sánh vai với các cường quốc Nam Châu.
Là làm thơ, và con người trong thơ là đồng bào đồng chí.
Trong bài thơ cuối cùng, Tố Hữu không nói vĩnh biệt đời, mà Tố Hữu nói là tạm biệt đời ta yêu quý nhất.
Còn mấy vần thơ một nắm tro, thơ gửi bạn đường, tro bón đất, sống là cho và chết cũng là cho.
Cho nên cả cuộc đời của Tố Hữu.
Là cuộc đời cách mạng, là cuộc đời hy sinh, cuộc đời vì mọi người.
Không chỉ trên mặt trận tư tưởng văn hóa của Đảng, với cương vị là một trong những người lãnh đạo chủ chốt của chính phủ.
Đồng chí Tố Hữu đã có những đóng góp vào việc hình thành nhiều chủ trương chính sách quan trọng do Đảng ta khởi xướng từ Đại hội 6.
Đồng chí là người đã trực tiếp chỉ đạo và định hướng về công tác tư tưởng văn hóa của Đảng.
Để đảm bảo vai trò lãnh đạo của Đảng.
Đối với cả lĩnh vực văn hóa tư tưởng và đồng thời là động viên khuyến khích các văn nghệ sĩ thực sự trở thành những người chiến sĩ ở trên mặt trận văn hóa tư tưởng.
Ở Tố Hữu, lý tưởng, đất nước, cách mạng, con người, tình yêu đã hòa quyện vào nhau một cách tự nhiên thuần thục.
Và dù là nhà cách mạng hay nhà thơ, ông cũng thể hiện mình là một người khao khát tranh đấu, hy sinh.
Với đồng chí Tố Hữu, cách mạng, thơ đều là đời, vì làm cách mạng là để phục vụ cuộc đời.
Làm thơ cũng là để phục vụ cuộc đời, mà cuộc đời thì có gì đẹp trên đời hơn thế.
Người với người sống để yêu nhau.